Phiên họp toàn thể lần thứ 25 của Ủy ban Pháp luật của Quốc hội đã khai mạc sáng nay tại Hà Nội để thẩm tra tờ trình và đề án của Chính phủ về việc sắp xếp thành lập các đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã của một số tỉnh và thành phố trực thuộc Trung ương.
Theo báo cáo thẩm tra của Ủy ban Pháp luật, Thường trực Ủy ban về cơ bản tán thành các phương án sắp xếp đơn vị hành chính cấp huyện, xã và phương án sắp xếp kiện toàn tổ chức bộ máy và bố trí sắp xếp đội ngũ cán bộ công chức trong hệ thống chính trị, những người không hoạt động chuyên trách cấp xã tại 18 tỉnh, thành phố.